Tỉnh Quảng Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An.
Khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Và 10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Mỗi một di sản hiện diện trên đất nước chúng ta là một minh chứng về hình ảnh Việt Nam hội nhập.
Cởi mở, dung nạp các giá trị văn hóa, văn minh, lịch sử và phát triển của nhân loại.
Một trong những điển hình đó là đô thị cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn, Quảng Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng các di sản văn hóa, di sản thế giới của Việt Nam được UNESCO công nhận.
Không chỉ đem lại sinh kế thu nhập cho ngành du lịch, quan trọng và thiêng liêng hơn cả.
Đó còn là niềm tự hào, lòng tự tôn dân tộc của chúng ta về lịch sử hình thành phát triển của đất nước.
Do vậy, tất cả những người làm công tác di sản, các cơ quan chức năng và nhân dân.
Cần ý thức sâu sắc ý nghĩa sứ mệnh, các giá trị chiến lược của di sản.
Trong việc vun đắp bản sắc dân tộc, nuôi dưỡng tình yêu quê hương đất nước.
Trong những năm qua, việc bảo vệ và phát huy giá trị các di sản thế giới.
Luôn được Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị các di sản thế giới.
Làm cơ sở để thực hiện cam kết với UNESCO trong việc bảo vệ tốt nhất giá trị nổi bật toàn cầu của di sản.
Mươi năm qua, cấp ủy và.
Chính quyền các cấp tỉnh Quảng Nam đã không ngừng quan tâm đến công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản thế giới.
Từ một vùng đất phế tích đã bừng tỉnh trở thành điểm sáng của công tác trùng tu, tôn tạo.
Thủ tướng nhìn nhận, chặng đường 20 năm bảo tồn di sản đô thị cổ Hội An.
Khu đền tháp Mỹ Sơn và hơn 10 năm bảo vệ gìn giữ khu dự trữ sinh quyển Cù Lao Chàm Hội An.
Đã để lại nhiều bài học, kinh nghiệm quý.
Đó là sự nhận thức vai trò đặc biệt của di sản trong đời sống hiện tại.
Sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp các ngành và địa phương.
Sự phát huy nội lực kết hợp với việc huy động sự ủng hộ của nhiều tổ chức quốc tế.
Trong đó có vai trò nổi bật của UNESCO.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực và thành quả.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quảng Nam, của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các bộ ngành liên quan trong công tác bảo tồn, phát huy các giá trị di sản.
Tôi đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam tập trung làm tốt một số nội dung chính sau đây.
Một là tiếp tục hoàn thiện quy hoạch, triển khai hiệu quả công tác bảo tồn.
Tôn tạo và phát huy giá trị của thành cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn.
Cần hướng tới những mô hình tăng trưởng bao trùm trong việc phát triển du lịch gắn với giá trị di sản.
Luôn gắn việc giải quyết hài hòa.
Bảo vệ, phát huy giá trị di sản.
Với việc nâng cao đời sống nhân dân, nhất là người dân sinh sống trong vùng di sản.
Chính điều này sẽ tác động rất tích cực trở lại đối với công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản.
Hai là tăng cường nghiên cứu sớm ban hành và thực thi hiệu quả kế hoạch quản lý.
Quy chế bảo vệ di sản thế giới theo quy định của UNESCO và Nghị định số 109 ngày 21 tháng 9 năm 2014.
Của Chính phủ quy định về bảo vệ và quản lý di sản.
với việc nâng cao đời sống nhân dân nhất là người dân sinh sống trong vùng di sản
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng rằng với thế mạnh của một vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Phát huy những thành tiệu và kinh nghiệm có được trong quá trình đổi mới.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam cùng với các địa phương khác trong cả nước và các bộ ngành trung ương.
Sẽ tiếp tục duy trì tiếng nói chung và thống nhất hành động trong công tác bảo tồn, phát huy các giá trị di sản.